Khi tiến hành kiểm tra tại một quán karaoke ven sông thuộc thôn Tiên Quán, xã Phạm Ngũ Lão, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Lực lượng công an đã phát hiện 12 nam nữ đang nhảy múa, bay lắc, biểu hiện tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh chất ma túy, kết quả 11 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Tại phòng hát, lực lượng công an phát hiện có chất bột tinh thể màu trắng và một số vật chứng liên quan đến hành vi sử dụng ma túy.
Bước đầu các đối tượng khai nhận là số ma túy trên được nữ nhân viên tại quán karaoke là Đặng Thị Lệ.
Cung cấp 3 viên ma túy dạng kẹo và hai túi ni lông dạng ma túy dạng ke vào phòng hát cho nữ nhân viên Phùng Thị Hằng.
Mang vào cho mọi người cùng sử dụng. Quán karaoke này do Lý Ngọc Đức sinh năm.